Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Theo sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, chiều nay 21 tháng 1, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đoàn công tác đến thăm và làm việc tại tỉnh Ninh Bình.
Cùng đi có đồng chí Tô Quang Thu, Phó chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương và một số tướng lĩnh đại diện Bộ Quốc phòng.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh đã báo cáo với Đại tướng Ngô Xuân Lịch và đoàn công tác những kết quả nổi bật của tỉnh Ninh Bình trong năm hai nghìn.
Đó là kinh tế phát triển khá toàn diện, sản xuất công nghiệp tăng mạnh, sản xuất nông nghiệp giữ vững độ tăng trưởng phát triển.
Theo hướng sản xuất hàng hóa chất lượng cao. Phong trào xây dựng nông thôn mới tiếp tục được các đảng bộ, chính quyền và nhân dân đẩy mạnh.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch biểu dương thành tích mà Đảng bộ, quân và dân tỉnh Ninh Bình đạt được trong những năm vừa qua.
Nhân dịp năm mới, đồng chí chúc Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình đạt được nhiều thành tích trong năm tới.
Theo kế hoạch, Đại tướng Ngô Xuân Lịch và đoàn công tác sẽ dự hội nghị kiểm điểm phê và tự phê bình tập thể.
Và cá nhân các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Bình vào ngày 22 và 23 tháng.
Với thông điệp hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi, ngày Chủ nhật đỏ hôm nay 21 tháng 1 đã thu được 35.761 đơn vị máu trên khắp cả nước.
Dù mới đi được hơn nửa chặng đường, nhưng Chủ nhật Đỏ 2018 đã vượt mục tiêu đề ra về số đơn vị máu thu được.
Với thông điệp "Hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi", Ngày hội hiến máu tình nguyện nhằm khuyến khích, vận động sinh viên thủ đô và tuổi trẻ khắp cả nước.
Tích cực hưởng ứng hoạt động hiến máu cứu người, chia sẻ giọt máu hồng, đem niềm tin được cứu chữa và hy vọng sống cho người bệnh.
Hiện nhu cầu máu cho điều trị vẫn còn rất lớn.
Trung bình mỗi ngày, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương cần tối thiểu 1.500 đơn vị máu để cung cấp cho nhu cầu cấp cứu và điều trị.
Tại 180 bệnh viện ở Hà Nội và các tỉnh phía Bắc.
Những hoạt động hiến máu tình nguyện như ngày Chủ nhật đỏ sẽ góp phần giải quyết phần nào tình trạng khan hiếm máu trong dịp này.
Sáng nay ngày 21 tháng 1, tại trường Đại học Văn Hiến, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình Chủ nhật đỏ Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2018 thu hút nhiều cán bộ giáo viên, sinh viên và tình nguyện viên trên địa bàn thành phố.
Tham gia đóng góp, chia sẻ những đơn vị máu quý giá.
Góp phần khắc phục tình trạng thiếu máu, phục vụ điều trị dịp trước và trong Tết Nguyên đán 2024.
Có mặt từ rất sớm để tham gia ngày hội hiến máu tình nguyện tại Đại học Văn Hiến.
Một nữ sinh viên của trường cho biết, bạn đã tham gia đồng hành cùng chương trình 3 năm rồi.
Và cảm thấy vui khi chia sẻ những giọt máu của mình nhằm giúp đỡ những người khác.
Ngày hội hiến máu tại thành phố Hồ Chí Minh đã vận động, kêu gọi nhiều nghệ sĩ tham gia chương trình.
Chương trình Chủ nhật đỏ Ngày hội hiến máu tình nguyện năm 2018 do báo Tiền Phong phối hợp với.
Ban An toàn Giao thông Quốc gia, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương và Trường Đại học Văn Hiến thành phố tổ chức.
Tính đến hết ngày 21 tháng 1, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 1.600 đơn vị máu để tiếp tục sẻ chia cho nhiều bệnh nhân.
Đặc biệt là các em nhỏ đang rất cần những giọt máu hồng để tiếp tục sự sống và đón một cái Tết Mậu Tuất 2018 tươi vui trọn vẹn.
Hôm nay tại Gia Lai đã khởi công dự án nhà máy chế biến rau quả tại huyện Mang Yang, tỉnh Gia Lai.
Đây là một trung tâm chế biến rau quả khép kín, bao gồm từ việc liên kết phát triển sản xuất, thu mua nguyên liệu.
Chế biến tinh chế biến sâu và hệ thống kinh doanh bán hàng trong nước và xuất khẩu.
Nhà máy nằm trong cụm công nghiệp và tiểu thủ công nghiệp huyện Mang Yang, có diện tích xấp xỉ 6 ha.
Các giáo sư hàng đầu về công nghệ thiết bị trong sản xuất nông nghiệp và chế biến thực phẩm của trường Đại học Nông nghiệp Tokyo, Nhật Bản tư vấn đầu tư.
Dự kiến doanh thu hàng năm của nhà máy đạt từ 1.800 đến 2.000 tỷ đồng, kim ngạch xuất khẩu đạt từ 40 đến 50 triệu đô la Mỹ.
Hàng năm nộp ngân sách cho địa phương từ 80 đến 100 tỷ đồng.
Dự án cũng góp phần xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị nông sản cho các tỉnh Tây Nguyên trên trường quốc tế.
Giúp ổn định đầu ra và qua đó tạo ra công ăn việc làm cho hàng chục nghìn lao động tại địa phương.
Theo thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó giảm 100% giá vé cho xe buýt, 50% xe dưới 9 chỗ, xe tải dưới 1 tấn và không kinh doanh.
Các xe còn lại giảm từ 30 đến 35%.
Đối tượng áp dụng là xe của cá nhân, doanh nghiệp thuộc phường Lê Bình, phường Thạnh và Ba Láng.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, xã Tân Phú Thạnh, thị trấn Cái Tắc, huyện Châu Thành A, Hậu Giang.
Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ đã triển khai công văn của Bộ Giao thông Vận tải.
Nhiều tổ chức ban ngành đoàn thể trong và ngoài tỉnh Nghệ An đã có hàng trăm suất quà giá trị tặng bà con.
Thanh Hướng bán ra hơn 30 sản phẩm, tăng gấp 10 lần so với tháng trước. Theo anh Hướng, đây là thời điểm người dân đến mua sắm đông nhất trong năm. Do đó, cửa hàng đã chuẩn bị một lượng hàng gỗ lớn với mẫu mã đa dạng hơn những năm trước đây để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh. Năm nay thì những.